Đó là cơ sở pháp lý để thực hiện các biện pháp kiên quyết nhằm đưa hoạt động cung cấp thông tin công cộng qua biên giới tại Việt Nam vào khuôn khổ luật pháp.
Tuy nhiên, các biện pháp này đã bị các thế lực thù địch thiếu thiện chí với Việt Nam lợi dụng để xuyên tạc, vu khống.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Quyết liệt gỡ bỏ các nội dung độc hại trên mạng của tác giả Phạm Nguyễn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2017, Thông tư 38 của Bộ Thông tin và Truyền thông quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Khẳng định các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền của Việt Nam có quyền thực thi những biện pháp cần thiết nhằm bảo đảm thực hiện chính sách phát triển, quản lý thông tin trên mạng.
Để thực hiện quyền này, thông tư đưa ra quy định cụ thể về trách nhiệm của các tổ chức cá nhân ở nước ngoài.
Sử dụng các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, ứng dụng trên mạng, dịch vụ tìm kiếm và các hình thức tương tự khác trên mạng để cung cấp thông tin công cộng mà người sử dụng ở Việt Nam có truy cập hoặc sử dụng dịch vụ.
Thông tư cũng đưa ra những quy định về quyền, nghĩa vụ của doanh nghiệp viễn thông, doanh nghiệp cho thuê lưu trữ thông tin số tại Việt Nam với hoạt động cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Sau khi thông tư 38 có hiệu lực, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Nhiều video trên YouTube có chứa nội dung sai phạm, trong đó đáng lưu ý là việc chèn video hình ảnh hoặc gắn với banner quảng cáo của một số thương hiệu của thế giới đang kinh doanh tại Việt Nam và một số thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã làm việc với Google, YouTube và yêu cầu thực hiện nghiêm thông tư 38 gỡ bỏ các clip mang nội dung độc hại.
Đồng thời, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã nhanh chóng phối hợp đưa ra biện pháp để giải quyết vấn đề một cách hiệu quả, phù hợp với luật pháp Việt Nam.
Tuy nhiên, các quy định nhằm đảm bảo sự lành mạnh trong hoạt động của xã hội, hoạt động của công dân tại thông tư 38.
Lập tức bị các thế lực thù địch, một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam chộp lấy để lu loa, vu cáo, xuyên tạc.
Phụ họa với một số địa chỉ truyền thông chống cộng của người Việt ở nước ngoài.
Coi thông tư 38 là.
Các công ty quảng cáo trên Facebook, YouTube, cố ép tất cả các nhà sản xuất hay dịch vụ ngừng quảng cáo để làm áp lực.
VOA, RFA không úp mở khi đăng tải các bài Thông tư 38 cũng phi lý không kém điều 258 hay điều 88.
Thông tư 38 không có giá trị thiết thực.
BBC thì tỏ vẻ khách quan bằng phỏng vấn, giúp kẻ xưng xưng coi thông tư 38 vi phạm nhân quyền.
Nhưng các giọng điệu, bài vở nêu trên đã nhanh chóng trở nên lạc lõng vì được đưa ra đúng vào thời điểm nhiều nước trên thế giới cũng đang phản ứng quyết liệt vì nhiều thương hiệu nổi tiếng trên YouTube lại bị xuất hiện bên các video có chứa nội dung độc hại.
Ngày 18 tháng 3 năm 2017, trang tiếng Việt của BBC đăng bài "Chính phủ Anh gỡ bỏ quảng cáo trên YouTube" cho biết.
Ngày 16 tháng 3, chính phủ Anh gỡ bỏ quảng cáo trên YouTube vì lo.
Ngại quảng cáo xuất hiện bên nội dung không phù hợp.
Sau đó, chính phủ Anh đã triệu tập Google đến họp vì muốn Google sở hữu YouTube bảo đảm các thông điệp của chính phủ được hiển thị theo cách phù hợp, an toàn.
Còn theo Reuters, Ủy ban châu Âu EU đã có biện pháp khá mạnh khi yêu cầu Facebook, Google, Twitter nhanh chóng điều chỉnh các điều khoản sử dụng dịch vụ truy quét thông tin xấu gồm cả tin vịt.
Nếu không sẽ phải chịu chế tài.
Cũng theo Reuters, đầu năm 2017, chính phủ Đức công bố dự thảo luật áp dụng mức phạt tới 50 triệu euro với các mạng xã hội không gỡ bỏ hoặc chặn truy cập các phát ngôn thù địch hoặc tin tức giả mạo trong vòng 24 giờ.
Tại Pháp, nhằm ngăn chặn tin vịt phát tán trước cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 4 năm 2016.
Gần 40 cơ quan thông tấn của Pháp và quốc tế đã tham gia chương trình.
Diễn đàn hợp tác trực tuyến giúp các đối tác truyền thông kiểm tra, đối chiếu, phản bác thông tin méo mó trên mạng.
Về vấn đề này, tại buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn ngày 21 tháng 3.
Đại sứ Mỹ tại Việt Nam, ông Osius đã thừa nhận việc bảo đảm tự do tiếp cận các thông tin Internet với loại bỏ các thông tin xấu.
Độc trên mạng, thực thi đúng pháp luật nước sở tại là khó khăn với mọi quốc gia.
Kể cả với Mỹ. Đồng thời, ông cũng đề cập tới việc chính phủ Mỹ đã yêu cầu Google loại bỏ các nội dung xấu liên quan khiêu dâm trẻ em.
Bạo lực, tội phạm, vi phạm sở hữu trí tuệ. Hậu quả nhãn tiền của tình trạng quảng cáo trên YouTube bị gắn với các video clip.
Có nội dung xấu, độc là gần đây, chiến dịch điều tra ở Anh đã khiến các ngân hàng HSBC, RBS và các thương hiệu nổi tiếng như McDonald's.
Mark and Spencer, Sainsbury và Argos, tập đoàn quảng cáo Havas và ngay cả BBC.
Đã tạm dừng hoặc gỡ bỏ quảng cáo trên YouTube. Tại Mỹ, các thương hiệu như AT&T, Enterprise, GSK.
Tại Việt Nam, một số doanh nghiệp lớn như Vietnam Airlines, Vinamilk, Mead Johnson, Nutrition Việt Nam cũng dừng quảng cáo trên YouTube.
Sự việc trở nên trầm trọng đến mức ngày 20 tháng 3 tại London, ông Brittin, chủ tịch điều hành kinh doanh của Google tại khu vực châu Âu, Trung Đông và châu Phi, đã phải gửi lời xin lỗi các đối tác và nhà quảng cáo, những người có thể bị ảnh hưởng bởi quảng cáo của họ xuất hiện trên các nội dung gây tranh cãi.
Ông Brittin cho biết.
Google đang xem xét để nhanh chóng thay đổi trong việc kiểm soát và chúng tôi sẽ làm.
Tốt hơn. Chúng tôi cần cải thiện, chúng tôi sẽ làm vậy.
Với Việt Nam, trong thư đề ngày 18 tháng 3 của bà Lavin, Giám đốc chính sách công khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Google, gửi tới Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn, viết.
Liên quan đến các đoạn băng video có nội dung đáng quan ngại trên nền tảng YouTube.
Các điều cấm nêu trên dưới bất kỳ hình thức nào cũng đều bị xử lý theo pháp luật Việt Nam.
Cũng vì thế, khi quảng bá thương hiệu của mình trên các địa chỉ công cộng qua biên giới, mọi doanh nghiệp cần thận trọng cảnh giác, không để kẻ xấu lợi dụng làm tổn hại tới đất nước, tổn hại uy tín của doanh nghiệp.
Với những người ở VOA, BBC, RFA, không hiểu họ nghĩ gì khi một mặt phê phán, phủ nhận một việc làm chính đáng của chính phủ Việt Nam qua thông tư 38 để giữ gìn kỷ cương phép nước, giữ gìn sự lành mạnh môi trường Internet tại Việt Nam.
Mặt khác, họ lại tảng lờ việc chính chính phủ của họ cũng đang có hành động tương tự.
Sự thù địch, thái độ thiếu thiện trí với Việt Nam làm cho họ không còn tình.
Táo, không xem trước nhìn sau, bừa bãi sử dụng tiêu chuẩn kép bất chấp sự thật và hiển nhiên đó không phải là ứng xử văn minh mà làm lộ rõ hơn bản chất của họ.
Với tình huống này, chỉ có một câu hỏi đặt ra, chẳng lẽ VOA, BBC, RFA lại thiếu lương thiện đến vậy hay sao?
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Quyết liệt gỡ bỏ các nội dung độc hại trên mạng của tác giả Phạm Nguyễn.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.